Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, 7 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để điều tra.
Cho một thanh niên vay 60 triệu đồng nhưng người này chưa có tiền trả, Ngũ Ngọc Sinh, 29 tuổi đã rủ thêm 6 người mang theo hung khí đi ô tô đến nơi hẹn.
Sau đó chiếm đoạt xe máy, điện thoại rồi khống chế nạn nhân trở tới xã Phú Vinh, huyện Định Quán để đánh đập, ép anh này ghi giấy vay tiền.
Nhận được tin báo của bị hại, Công an huyện Xuân Lộc phối hợp với Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ nhóm đối tượng trên để tiếp tục điều tra.